Với nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và việc triển khai cấp quản lý căn cước công dân gắn chip cho công dân.
Khi người dân doanh nghiệp sử dụng tài khoản định danh điện tử hay danh tính điện tử để thực hiện các dịch vụ công.
Hệ thống sẽ tự động điền thông tin của công dân vào các đăng ký mà không phải khai báo, điền thông tin bằng tay như trước đây.
Chính vì vậy, sử dụng tài khoản định danh điện tử không chỉ rút ngắn thời gian mà còn giúp công dân tiết kiệm các chi phí kèm theo.
Đặc biệt, không ai có thể mạo danh cá nhân, tổ chức trong việc thực hiện các giao dịch do thông tin được xác thực từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là dữ liệu gốc được Bộ Công an quản lý.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân nắm được, hiểu rõ hơn về tài khoản định danh điện tử.
Cũng như là các lợi ích khi sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Trong quá trình thực hiện các thủ tục hành chính thì khi có tài khoản định danh điện tử.
Thì công dân không cần phải xuất trình thẻ căn cước công dân và các giấy tờ liên quan khác.
Đồng thời cũng không phải kê khai các loại biểu mẫu, sẽ giúp cho việc giảm thời gian cũng như là chi phí để thực hiện các thủ tục hành chính.
Sau hơn một tháng nỗ lực triển khai thực hiện, Công an tỉnh Yên Bái đã tiếp nhận hồ sơ và cấp định danh điện tử cho hơn 3.200 trường hợp.
Qua đó góp phần cùng toàn tỉnh đẩy nhanh chương trình chuyển đổi số trên địa bàn.
Với mục tiêu đưa các dịch vụ công thực hiện trên môi trường số thông qua tài khoản định danh điện tử.
Hiện nay, mọi công dân từ đủ 14 tuổi trở lên hoặc đã có căn cước công dân gắn chip đều được miễn phí khi đến làm thủ tục đăng ký cấp tài khoản định danh điện tử.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội vừa khởi tố vụ án giết người cướp tài sản.
Đồng thời ra lệnh tạm giữ hình sự Phùng Văn Vinh, sinh năm 1994, trú tại xã Trung Yên, huyện Sơn Dương của tỉnh Tuyên Quang để điều tra về các hành vi trên.
Theo hồ sơ vụ án, đối tượng Phùng Văn Vinh.
Và nạn nhân có mối quan hệ xã hội với nhau. Phùng Văn Vinh cho nạn nhân vay số tiền 80 triệu đồng từ khá lâu nhưng chị này chưa trả.
Chiều ngày 12 tháng 4, Vinh đến phòng trọ của người phụ nữ này.
Tại đây chị này đã trả được 6 triệu đồng, số còn lại không biết bao giờ trả.
Trong lúc hai bên đôi co, Vinh tức giận lấy con dao gọt hoa quả trong phòng trọ đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Sau đó Vinh lấy đi ba chiếc điện thoại di động và 4 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Sau đó Vinh bị lực lượng công an bắt giữ.
Thông tin từ công an thị xã Tân Uyên của tỉnh Bình Dương vào ngày hôm nay 17 tháng 4 cho biết.
Vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Lê Văn Phụng, sinh năm 1990, quê tỉnh Đồng Tháp, trú tại thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
4 triệu đồng về hành vi tổ chức xúi dục kích động người khác gây dối làm mất trật tự công cộng.
Lê Văn Phụng là người đã lên mạng xã hội TikTok đăng tải video kêu gọi biểu tình ngay trước cổng.
Khu du lịch Đại Nam thuộc thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương để ủng hộ bà Nguyễn Phương Hằng.
Ngay sau khi đăng tải, công an tỉnh Bình Dương mời người này lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Phụng thừa nhận vào trưa ngày 26 tháng 3 có đăng video nêu trên nhưng không có mục đích gì khác ngoài việc để câu like, câu view.
Qua làm việc, Lê Văn Phụng đã thấy việc làm của mình là sai trái và đã gỡ bỏ video trên, cam kết không tái phạm.
Công an thị xã Tân Uyên ngay sau đó đã lập biên bản vi phạm đối với Phụng về hành vi tổ chức xúi giục, kích động người khác gây rối, làm mất trật tự công cộng.
Thấy có đông du khách tham dự lễ hội Mai An Tiêm, Trần Văn Chi đã rủ mẹ là bà Nguyễn Thị Thanh đi trộm cắp tài sản.
Công an huyện Nga Sơn của tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ các đối tượng trên để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Chi khai nhận đã cùng mẹ ruột là Nguyễn Thị Thanh và Mã Thị.
Tiến ở xã Nga Bạch rủ nhau đến đền thờ Mai An Tiêm để trộm cắp tài sản của những người đến tham quan lễ hội.
Tại đây, lợi dụng đông người, Tiến và Thanh thay nhau che chắn để thực hiện hành vi móc túi trộm cắp 4 chiếc điện thoại của những người đến tham quan lễ hội.
Toàn bộ số tài sản trộm cắp này đều đưa cho Chi cất giữ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Được biết, Mã Thị Tiến là đối tượng đã có hai tiền án, hai tiền sự về tội trộm cắp tài sản. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước vừa thực hiện lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Anh Hào, 26 tuổi, trú tại xã Bình Thắng, huyện Bù Gia Mập.
Để điều tra về hành vi sử dụng phương tiện điện tử chiếm đoạt tài sản.
Vụ việc xảy ra vào ngày 12 tháng 4 năm 2022 tại khu công nghiệp Bắc Đồng Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Sáng ngày 12 tháng 4, Trần Anh Hào đang làm việc trong một công ty tại khu công nghiệp Bắc Đồng Phú vì cần tiền để chơi game.
Nên có hỏi vay của một nữ công nhân làm cùng số tiền 800.000 đồng gửi qua tài khoản ngân hàng.
Do người vay không nhớ mật khẩu vào ứng dụng chuyển tiền trên điện thoại thông minh nên đã đưa điện thoại và thẻ ATM cho Hào.
Nhờ Hào đăng nhập và chuyển cho vay 800.000 đồng. Hào thấy trong tài khoản của chủ thẻ còn hơn 70 triệu đồng nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt số tiền này.
Đến chiều cùng ngày khi tăng ca làm việc, Hào gặp lại người phụ nữ vay tiền lúc sáng hỏi mượn điện thoại để gọi cho người thân.
Khi mượn được điện thoại, Hào đã mở ứng dụng chuyển tiền trong điện thoại này và chuyển số tiền 30 triệu đồng trong tài khoản của chủ điện thoại vào tài khoản của một người quen khác của Hào.
Sau đó trả lại điện thoại cho chủ nhân và liên hệ với người đã nhận tiền để rút tiền tiêu xài.
Đến ngày 13 tháng 4, người cho Hào mượn điện thoại phát hiện bị mất tiền trong tài khoản nên nghi ngờ Hào đã chiếm đoạt và gặp Hào để nói chuyện nhưng Hào không thừa nhận.
Vì vậy người phụ nữ này đã đến cơ quan công an trình báo sự việc.
Tại cơ quan công an, Hào đã thừa nhận mình đã chiếm đoạt số tiền của bị hại.
Công an huyện Đồng Phú đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, lợi dụng nhu cầu các công dân Việt Nam ở nước ngoài muốn trở về nước tránh dịch Covid-19.
Nhiều đối tượng đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt một đối tượng lừa đảo bán vé máy bay với thủ đoạn rất tinh vi.
Đây là đối tượng Hồ Sơn Tùng, sinh năm 1992, trú tại xã Phúc Sơn, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Từ tháng 3 năm 2021, nhận thấy nhiều người Việt Nam ở nước ngoài có nhu cầu trở về Việt Nam để tránh dịch.
Nhưng số chuyến bay rất hạn chế, vì vậy Tùng nảy sinh ý định lừa bán vé máy bay để chiếm đoạt tài sản.
Tùng sử dụng các tài khoản Facebook ảo để tìm kiếm người có nhu cầu.
Sau đó, hướng dẫn họ liên lạc vào một email giả danh của Đại sứ quán Việt Nam mà Tùng đã lập sẵn.
Để tạo niềm tin, Tùng yêu cầu phải gửi kèm theo các hình ảnh, giấy tờ như hộ chiếu, giấy xác nhận đã tiêm vaccine covid mười chín.
Giấy xét nghiệm covid mười chín.
Để tránh bị phát hiện, Tùng không dùng tài khoản ngân hàng của mình để nhận tiền của nạn nhân.
Mà lợi dụng tài khoản của các trang bán hàng trực tuyến.
Thì em sẽ tìm ở bên bán thiết bị điện tử, số tài khoản của bên bán thiết bị điện tử.
Và nói rằng mình sẽ mua bán thiết bị điện tử và cung cấp số tài khoản đó cho bên bị hại.
Và bị hại sẽ chuyển tiền vào tài khoản của đơn vị bán thiết bị điện tử đó.
Và mình sẽ nhận đồ thiết bị điện tử và bán lấy tiền mặt.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 3 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ.
Ngày 13 tháng 4 năm 2022, Hồ Sơn Tùng đã lừa đảo chiếm đoạt của hơn 20 bị hại trên cả nước.
Bước đầu cơ quan công an đã làm việc được với hai bị hại.
Và xác định tổng số tiền của hai người bị Tùng chiếm đoạt là 147 triệu đồng.
Trong vụ án này, đối tượng Hồ Xuân Tùng đã sử dụng.
Các thủ đoạn rất là mới và tinh vi.
Đối tượng sử dụng các trang mạng xã hội.
Cũng như là các email giả của lãnh sự quán Việt Nam tại nước ngoài.
Quá trình điều tra ban đầu thì xác định khoảng 20 bị hại trên nhiều địa phương của cả nước.
Và số tiền làm rõ ban đầu khoảng 150 triệu đồng.
Qua vụ việc này chúng tôi khuyến cáo.
Thứ nhất, công dân Việt Nam khi có mong muốn trở về nước.
Thì nên lên cổng thông tin điện tử chính thức của Đại sứ quán Việt Nam ở các nước.
Để kịp thời nắm bắt được.
Chủ trương kế hoạch, xác minh lịch trình thời gian cụ thể các chuyến bay về Việt Nam.
Khi cần thiết có thể liên hệ trực tiếp bằng các hình thức trực tiếp.
Như gọi điện vào đường dây nóng hoặc đến trụ sở làm việc.
Cái thứ hai, việc chuyển khoản tiền mua vé máy bay.
Phải được chuyển vào các tài khoản của các tổ chức.
Như các công ty lữ hành du lịch quốc tế được cơ quan nhà nước bảo hộ khuyến cáo.
Và người dân có thể trực tiếp liên hệ với các công ty này hoặc các hãng hàng không để kiểm tra tính xác thực.
Hồ Sơn Tùng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An ra quyết định tạm giữ hình sự.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan công an thông báo ai là nạn nhân của Hồ Sơn Tùng.
Thì liên hệ với công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.
Thưa quý vị, tại đình làng An Vĩnh, đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.

Thánh Tiết đình làng An Vĩnh.
Cùng các tộc họ trên đảo đã tổ chức lễ khao lề thế lính Hoàng Sa.
Đây là lễ hội thể hiện nét đẹp trong văn hóa tâm linh của người dân trên đảo Lý Sơn.
Là dịp để giáo dục truyền thống yêu nước, khẳng định chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa tái hiện, khắc họa sinh động lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa năm xưa.
Những thuyền câu trong khoang lái có hình nhân làm bằng giấy.
Trên thuyền có đặt linh vị của người lính Hoàng Sa.
Cùng các vật lễ mà binh phu Hoàng Sa phải mang theo.
Như vàng mã, thịt gà, xôi chè, nẹp tre, dây mây, muối gạo.
Trong không khí trang nghiêm, các bô lão, đại diện các họ tộc khấn vái linh hồn tổ tiên và các hùng binh.
Lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa đã thấm sâu vào lòng mọi người dân đất đảo.
Như một bằng chứng sống về chủ quyền của Việt Nam trên hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.